Chắc chắn là có thể là không đến mức phải bổ sung thêm các cái bãi mới mà chúng ta chỉ dùng những cái bãi hiện có.
Và khi chúng ta có thể tổ chức tốt thì có thể nó giải quyết được vấn đề ùn tắc giao thông của các cái vấn đề đón trả khách ở trong sân bay.
Rõ ràng là những bất cập thì chúng ta cũng đã nhìn thấy và các giải pháp thì cũng đã được đưa ra.
Nhưng tại sao hiện tượng này qua nhiều năm vẫn chưa được giải quyết rứt điểm thưa ông?
Tôi nghĩ rằng là cái này có lỗi một phần là cái chính là do cái cơ quan quản lý ở đấy chưa quyết liệt.
Bởi vì cơ quan quản lý đấy cần phải quyết liệt hơn và ngay cả cũng là chủ động để chủ trì cái việc mà mời các cái đơn vị khác tham gia.
Ví dụ như là cảng hàng không phải là người đứng chủ trì, mời lực lượng công an để thanh tra giao thông để phối hợp trong vấn đề là giám sát và xử lý vi phạm.
Thế rồi là bên Sở Giao thông Hà Nội, Hồ Chí Minh để tham gia vào cùng để phối hợp trong nhiều vấn đề khác để tổ chức giao thông.
Và đôi khi là chúng ta phải có cách để chúng ta.
Chuyển đổi các cái hành khách đi ra đến vị trí khác để sao cho có thể người ta tăng được, người ta giãn khách ra.
Đấy, chứ còn nếu mà cứ để tập trung hết vào ngay cái cửa ra thì dứt khoát là sẽ ùn ứ.
Và cách thức tổ chức cũng nên làm thế nào để cho khách đi theo dòng.
Có thể là chúng ta có những cái.
Có thể là dùng dây hay dùng cái gì đó để chúng ta có thể bắt khách phải đi theo dòng.
Và đến lượt khách đi và đến lượt xe đến là chúng ta cứ xếp lên thôi.
Và bắt buộc và các cái xe.
Đi vào đấy chúng ta kiểm tra các xe vào đấy đều đồng hồ phải hoạt động tất.
Để khi mà bật lên chạy đi là tiền sẽ theo đồng hồ.
Thì nó đỡ phức tạp.
Chứ còn bây giờ xe tắt đồng hồ rồi về sau cứ mặc cả.
Khi đó là khách đưa ra ngoài xong bắt đầu tranh luận nhau nó phức tạp.
Đấy thì tôi nghĩ rằng cái này chúng ta nên có những cái quy định.
Và tất cả các xe vào đấy đương nhiên là được có thiết bị giám sát hành trình rồi.
Cho nên cái việc giám sát của cơ quan quản lý nó rất là tốt.
Cho nên chúng ta cứ làm thế nào để cho tổ chức đưa đón hành khách ở đấy đi về cái giải tỏa nó bài bản.
Thì tôi nghĩ rằng cái này chúng ta nên có một nghiên cứu, học tập kinh nghiệm giải tỏa khách của các nước để chúng ta triển khai ở Hồ Chí Minh. Vâng.
Tôi đồng ý, rõ ràng ở đây là câu chuyện về tầm nhìn, về sự chủ động và quyết liệt, đúng không ạ?
Và rõ ràng là trong bối cảnh hiện nay, khi mà ngành hàng không vẫn đang phải tìm những cái giải pháp để giải quyết tình trạng này.
Thì việc mà xuất hiện những hình ảnh bát nháo như vừa rồi ở sân bay Tân Sơn Nhất thì đã làm mất điểm.
Của ngành hàng không, ngành du lịch của nước ta.
Vậy thì theo ông cần phải làm như thế nào để hành khách có thể thuận tiện hơn trong việc đi lại?
Tôi nghĩ rằng là cái chính là bây giờ thế này, hoàn toàn là ngành hàng không chủ động được cái lượng khách, biết trước hẳn có thể nhiều ngày.
Đấy thì thứ nhất là chúng ta phải giãn khách trong các cái khung giờ để làm sao cho phân phối hành khách, làm sao để cho người ta đi vào đêm thì cũng ít đi.
Bởi vì vào đêm thì người ta khó khăn trong vấn đề về nhà.
Đấy, nhưng mà trong ban ngày thì chúng ta có.
Thể phân bổ các cái chuyến bay hạ cánh đấy đều đặn hơn.
Thế thì khi đó là cái việc khách nó không bị ùn ứ.
Thứ hai là tổ chức cái vấn đề đưa khách đi với xe.
Thì khi đó bây giờ có thể là chúng ta có một số hãng, chúng ta đang ưu tiên một số hãng đã được phép để mà đi vào.
Thì sau này chúng ta không có thể là tăng cường cái số hãng lên.
Nhưng mà tổ chức đi vào đấy thì không phải là theo thế này thế kia, mà các cái xe đó muốn vào đấy cũng xếp hàng như là hành khách.
Và cứ hành khách, một dòng hành khách với một dòng xe.
Hai cái cứ chập vào nhau đến đâu là ta cho đến đấy và cái tốc độ cho khách lên xe rất là nhanh.
Phải có nhiều nhân viên để có thể là một khách lên xe chỉ mất được 30 giây thôi.
Và như vậy thì chúng ta có thể giải tỏa rất nhanh.
Vâng, hy vọng là với những giải pháp được đề xuất như vậy thì tình trạng này sẽ sớm được giải quyết trong thời gian tới ạ.
Tôi nghĩ rằng là sẽ được.
Một lần nữa thì xin cảm ơn những chia sẻ rất cụ thể của ông trong chương trình ngày hôm nay.